Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, lương hưu và trợ cấp bảo hiểm xã hội của các đối tượng được điều chỉnh tăng thêm 7,19% so với mức tiền lương hiện được hưởng trong tháng 6 năm 2018.
Theo Nghị định số 44/2019 NDCP của Chính phủ, từ ngày 1 tháng 7 năm 2019 sẽ có 8 nhóm đối tượng được điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội gồm.
Cán bộ, công chức, công nhân, viên chức và người lao động, quân nhân, công an nhân dân và người làm công tác cơ yếu đang hưởng lương hưu hàng tháng, cán bộ xã, phường, thị trấn, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động hàng tháng theo quy định của pháp luật, cán bộ xã, phường, thị trấn đang hưởng trợ cấp hàng tháng, quân nhân đang hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng, công an nhân dân đang hưởng trợ cấp hàng tháng, quân nhân, công an nhân dân, người làm công tác cơ yếu hưởng lương như đối với quân nhân, công an nhân dân đang hưởng trợ cấp hàng tháng.
Theo quyết định số.
QĐ-TTg ngày 9 tháng 11 năm 2011 của Thủ tướng Chính phủ.
Người đang hưởng trợ cấp tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp hàng tháng.